Đoàn công tác của Ban Tuyên giáo Trung ương do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Lâm Đồng.
Bảy tháng năm 2016, kinh tế xã hội của tỉnh Lâm Đồng tiếp tục tăng trưởng ổn định.
GRDP đạt hơn 17,3 nghìn tỷ đồng, tăng 7,1% so với cùng kỳ năm 2015.
Thu ngân sách nhà nước đạt 3.560 tỷ đồng. Toàn tỉnh có 45 trên 117 xã.
Và một huyện được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Công tác an sinh xã hội, y tế, văn hóa được quan tâm, quốc phòng, an ninh được giữ vững.
Toàn tỉnh Lâm Đồng đã có 2.368 tập thể, cá nhân điển hình tiên tiến trong học tập.
Và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh được các địa phương đơn vị phát hiện, biểu dương và nhân rộng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận và đánh giá cao những kết quả.
Mà tỉnh Lâm Đồng đã đạt được trong thời gian qua.
Về nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, đồng chí đề nghị tỉnh Lâm Đồng tiếp tục triển khai.
Thực hiện tốt các lĩnh vực là thế mạnh của địa phương như du lịch, sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Thực hiện tái cơ cấu kinh tế gắn với 5 khâu đột phá và phát huy lợi thế của địa phương.
Đặc biệt chú trọng các yêu cầu mới đối với việc tổ chức học tập và xây dựng kế hoạch làm theo.
Thực hiện đúng phương châm trên trước dưới sau, trong trước ngoài sau, học đi đôi với làm.
Người đứng đầu phải gương mẫu xây dựng kế hoạch học tập theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Để mỗi cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức, đoàn viên, hội viên noi theo.
Lấy kết quả học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Là một trong những nội dung quan trọng để đánh giá cán bộ đảng viên hàng năm.
Nhân dịp này, 10 tập thể cá nhân được tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Và 36 tập thể cá nhân được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tặng bằng khen.
Về thành tích xuất sắc trong 5 năm thực hiện chỉ thị 03 của Bộ Chính trị.